Ủy ban nhân dân tp Hà Nội đã tổ chức lễ khởi công dự án xây dựng cầu vượt.
Tại nút giao thông giữa đường Hoàng Quốc Việt và đường Nguyễn Văn Huyên.
Và hoàn thiện đường Nguyễn Văn Huyên theo quy hoạch.
Dự kiến công trình sẽ hoàn thành trong năm 2025.
đây là công trình giao thông trọng điểm của thành phố hà nội giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Dự án có tổng mức đầu tư 560 tỷ đồng từ ngân sách thành phố.
Trong đó chi phí giải phóng mặt bằng 305 tỷ, chi phí xây dựng 183 tỷ và các chi phí khác.
Dự án sẽ khắc phục tình trạng mặt cắt hẹp tại đường Nguyễn Văn Huyên hiện nay.
Cầu vượt trực thông tại nút giao sẽ tăng cường lưu lượng lưu thông qua nút.
Giảm ách tắc giao thông, kết nối giao thông, phân luồng phương tiện cho đường vành đai 2, vành đai 3.
Góp phần hoàn thiện mạng lưới giao thông theo quy hoạch.
Thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội của thành phố Hà Nội.